Thưa quý vị, với hành vi nhận hối lộ, Đặng Văn Thủy, Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Hà Giang.
Vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Hà Giang ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam 4 tháng.
Kết quả điều tra xác định ngày 5 tháng 10 năm 2021, ông Đặng Văn Thủy tự ý ký giấy mời triệu tập.
Các thành viên thuộc các cơ quan như Sở Công Thương, Sở Xây dựng, UBND huyện Bắc Quang.
Và Ubnd xã Đồng Tâm tiến hành kiểm tra thực địa tại mỏ Đồng Tâm. Đến ngày 6 tháng 10 năm 2021.
Sau khi nhận được số tiền từ đối tượng Lê Khải Châu, phó giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn Sơn Lâm.
Là bị can đã bị khởi tố điều tra do có liên quan trong vụ án.
Ông Thủy đã đồng ý hoãn thời gian kiểm tra thực địa mỏ theo yêu cầu của đối tượng Châu.
Hiện vụ án vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Bất ngờ kiểm tra căn nhà tại ấp Hiếu Hòa A, xã Hiếu Nhơn, huyện Vũng Liêm.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long đã phát hiện nhiều đối tượng tụ tập lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Bắt giữ được 4 đối tượng có liên quan.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ một bộ dụng cụ dùng để lắc tài xỉu, tiền trên chiếu bạc là 88 triệu 600 ngàn đồng.
Kiểm tra trên người nhóm đối tượng thu giữ thêm số tiền trên 200 triệu đồng và 5 điện thoại di động.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế và buôn lậu công an tỉnh Bắc Giang.
Vừa phát hiện và bắt giữ hai đối tượng có hành vi tàng trữ vận chuyển trái phép hàng trăm kg pháo nổ.
Hai anh em gồm Lê Đức Thông và Lê Đức Tin cùng chú tại huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang bị bắt quả tang.
Khi đang vận chuyển 377 kg pháo nổ loại pháo dây.
Khám xét khẩn cấp tại nhà mẹ đẻ của Thông, thu giữ thêm 354 kg pháo nổ.
Tại cơ quan công an, Thông khai nhận số pháo trên được Thông thu mua từ một người lạ để bán kiếm lời.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai vừa bắt giữ Châu A Giàng để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Châu A Giàng khai nhận vào đêm ngày 29 tháng 5, lợi dụng sự thiếu cảnh giác của chủ phương tiện.
Giang đã trộm cắp một xe mô tô tại khu vực phường Sapa đến cất giấu tại khu vực đền Mẫu.
Tiếp đó, Giàng trộm cắp chiếc xe mô tô thứ hai mang đến cất giấu tại sân vận động thị xã Sapa để tìm cách tiêu thụ.
Điều đáng nói, Châu A Giàng là đối tượng đang được tại ngoại chờ thi hành bản án 7 tháng tù giam về tội trộm cắp tài sản từ trước đó.
Với hành vi báo thông tin giả không đúng sự thật đến các cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Nguyễn Văn Nhí vừa bị công an xã Hòa Bình, huyện Trợ Mới, tỉnh An Giang mời lên làm việc để xử lý vi phạm.
Trước đó, Nguyễn Văn Nhí cùng với gia đình đến công an xã Hòa Bình trình báo về việc bị năm đối tượng đi trên ba xe mô tô chặn đầu xe.
Hành hung và cướp đi xe mô tô.
Sau khi xác minh và thu thập các chứng cứ liên quan đến vụ việc, cơ quan công an xác định không có dấu hiệu tội phạm.
Nhí khai nhận do không có xe đem về nhà, sợ gia đình la mắng nên đã dựng hiện trường và báo tin giả mình bị cướp tài sản đến cơ quan công an.
Vào tối ngày 30 tháng 5, một phụ nữ đang điều khiển ô tô qua một giao lộ trên phố Nhân Hòa, Hà Nội.
Thì xảy ra va chạm với một người phụ nữ khác đang đi xe máy điện.
Và sau đó thì đã xảy ra cãi vã, người phụ nữ đi xe máy điện gọi hai người đàn ông khác đến hiện trường vụ va chạm.
Ngay khi vừa tới hiện trường, lời qua tiếng lại.
Một trong hai người đàn ông tiến tới tát mạnh vào mặt người phụ nữ đi xe ô tô, sau đó đạp vào người nạn nhân.
Hình ảnh từ camera hành trình của ô tô cho thấy hai người đàn ông có dấu hiệu hành hung nữ tài xế ô tô.
Vụ việc chỉ dừng lại khi người dân tiến tới can ngăn.
Sau vụ việc, nữ tài xế ô tô đã lên công an phường Nhân Chính, Hà Nội trình báo.
Một điểm cờ bạc tại một quán cà phê ở ấp Nhơn Phú 1, xã Nhơn Nghĩa A, huyện Châu Thành A.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hậu Giang phối hợp cùng công an huyện Châu Thành A triệt xóa.
Thu giữ số tiền hơn 110 triệu đồng.
Khi lực lượng công an vào quán cà phê thì các đối tượng đã bỏ chạy, vứt lại 6 điện thoại đang trực tiếp cá độ gà.
Chín đối tượng bị tạm giữ cùng hơn 84 triệu đồng và 9 điện thoại di động.
Bước đầu những người này khai nhận đang xem cá độ gà ở nước ngoài trực tiếp qua mạng và cá cược với nhau.
Cùng thời điểm này, một mũi trinh sát khác cũng đã bắt quả tang 9 đối tượng khác đang lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tại vườn cây sau quán cà phê nói trên.
Tăng vật tạm giữ tại chiếu bạc gồm hơn 10 triệu đồng, nhiều vật dụng liên quan như hột xí ngầu, đĩa.
Kiểm tra trên người các đối tượng và xung quanh quán cà phê, cơ quan công an còn tạm giữ 24 triệu đồng, 26 xe ô tô các loại.
Trước diễn biến phức tạp của mưa lớn trong những ngày gần đây tại nhiều địa phương ở miền Bắc.
Công an tỉnh Thái Nguyên đã huy động lực lượng phương tiện tham gia giúp dân và khắc phục hậu quả.
Trong ngày 31 tháng 5, do tình hình mưa lũ liên tục đã xảy ra vụ sạt lở đất khiến 3 người tử vong trên địa bàn xã Nam Hòa, huyện Đồng Hỷ.
Mưa lũ cuốn trôi một công nhân của đơn vị thi công cầu Mo Linh 1, xã xóm thuộc xóm Hùng Vương, xã Linh Sơn, thành phố Thái Nguyên.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã huy động 70 cán bộ chiến sĩ, 3 xuồng máy.
Phối hợp với Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh và dân quân tự vệ triển khai tìm kiếm các nạn nhân.
Đến khoảng 4 giờ sáng nay, lực lượng đã tìm thấy thi thể ba nạn nhân trong vụ sạt lở đất.
Lực lượng công an đã phối hợp tổ chức di rời các hộ dân bị ngập lụt trên địa bàn các huyện Đại Từ, Phú Lương, Định Hóa và thành phố Sông Công.
Tổ chức các chốt chặn cảnh báo các tuyến đường, khu vực nguy hiểm do nước lũ dâng cao. Thưa quý vị, thời gian gần đây liên tiếp xảy
Các vụ hỏa hoạn tại khu vực nhà tập thể.
Trung cư cũ trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đặc điểm chung tại đây đều là những ngôi nhà có kết cấu hạ tầng xuống cấp.
Nhiều người dân thì tự ý cơi nới, không đảm bảo các thông số kỹ thuật, điều kiện phòng cháy chữa cháy, dẫn đến nguy cơ cháy nổ rất cao.
Chủ động trước những diễn biến cháy nổ phức tạp khi miền Bắc bước vào mùa hè nắng nóng.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hà Nội đã tăng cường công tác tuyên truyền.
Hướng dẫn các biện pháp về bảo đảm phòng cháy chữa cháy tại cơ sở.
Nhất là tại các khu tập thể cũ, nơi có nguy cơ cao xảy ra cháy nổ.
Vụ cháy nhà dân ở B9 Kim Liên, phố Phạm Ngọc Thạch, quận Đống Đa, Hà Nội vào rạng sáng ngày 21 tháng 4.
Làm 5 người chết, 2 người bị thương, đã khiến cả xã hội bàng hoàng trước sự nguy hiểm của giặc hỏa.
Và bày tỏ sự lo ngại trước mối nguy cơ cháy nổ từ những khu tập thể cũ.
Còn đây là hiện trường vụ cháy xảy ra tại phòng 207, khu tập thể nhà B2, ngõ Trại Găng, phường Thanh Nhàn, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Vụ cháy đã kịp thời được các hộ dân xung quanh và bảo vệ dân phố dập lửa, đưa người mắc kẹt ra bên ngoài an toàn.
Qua rà soát, trên địa bàn Hà Nội hiện có 2.983 cơ sở, 1.569 nhà tập thể cũ, chung cư xuống cấp, không bảo đảm yêu cầu về phòng cháy chữa cháy. Có nhiều các cái tập thể chung cư cũ ở đây và cũng nhiều năm đã xuống cấp. Và trong quá trình mà ở thì người dân cũng chưa được nâng cấp cải tạo đối với chung cư này. Do vậy.